Để lưu truyền cho thế hệ mai sau biết về cuộc đời hoạt động cách mạng của giáo sư đầu tiên của Việt Nam Trần Văn Giàu.
Hôm nay, tại xã An Lục Long, huyện Châu Thành, Ủy ban nhân dân tỉnh Long An đã tổ chức khởi công xây dựng công trình nhà lưu niệm giáo sư Trần Văn Giàu.
Với 100 tuổi đời, 81 tuổi Đảng, hoạt động cách mạng liên tục và sôi nổi trên nhiều cương vị khác nhau.
Giáo sư Trần Văn Giàu đã dành trọn đời mình cho sự nghiệp đấu tranh giành độc lập dân tộc, xây dựng Tổ quốc.
Vì hạnh phúc của nhân dân.
Với những công hiến, những công trình nghiên cứu và giảng dạy trên lĩnh vực triết học, sử học và văn học.
Ông Trần Văn Giàu được phong hàm giáo sư trong lớp giáo sư đầu tiên của Việt Nam.
Nhà lưu niệm giáo sư đầu tiên của Việt Nam Trần Văn Giàu do ngân sách thành phố Hồ Chí Minh hỗ trợ hơn 6,7 tỷ đồng.
Và được xây dựng trên diện tích gần 3.000 m2 của gia đình tại xã An Lục Long, huyện Châu Thành, tỉnh Long An.